chào mừng quý vị đến với bản tin nhanh chín h
51 tỷ đồng từ Tổng Giám đốc Công ty Việt Á, bị cáo Nguyễn Thanh Long, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế, nhận sai và nói lời xin lỗi. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Định vừa triệt phá thành công chuyên án bắt quả tang đối tượng.
Tại huyện Tuy Phước về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ trên người.
Và tại nơi ở của đối tượng gần 1,1 kg ma túy các loại.
Phát hiện đối tượng Nguyễn Thị Huệ đang lưu thông bằng mô tô trên đường liên xã Phước Thuận, huyện Tuy Phước.
Các trinh sát tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện Huệ đang mang theo trong người 12 gói ni lông chứa ma túy đá.
Gói ni lông chứa chất bột heroin với trọng lượng gần 200 gram.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, cơ quan công an tiếp tục thu giữ hơn 900 gram ma túy các loại.
Công an huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang vừa phát hiện đối tượng có hành vi buôn bán trái phép pháo hoa nổ.
Thu giữ hơn 100 kg pháo nổ.
Tại thôn Hội Tân, xã Ninh Lai, công an huyện Sơn Dương đã bắt quả tang đối với đối tượng Ngụy Như Quang Nam.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe ô tô của đối tượng này có 60 hộp pháo với tổng trọng lượng hơn 115 kg.
Đấu tranh mở rộng vụ án, công an huyện Sơn Dương xác định làm rõ người bán số pháo trên cho Nam đã mua từ Lào Cai.
Vụ việc đang được công an huyện Sơn Dương hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Sau khi nhận được thông tin nam sinh lớp 6 bị bạn hành hung dã man, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng cho biết đã chỉ đạo.
Ủy ban nhân dân huyện Lâm Hà báo cáo và làm rõ nội dung sự việc.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân huyện Lâm Hà, nam sinh lớp 6 và bạn học cùng bàn đã xảy ra mâu thuẫn.
Công an xã Đan Phượng, huyện Lâm Hà đã mời hai bên gia đình lên làm việc.
Bố của nạn nhân cho biết thời gian gần đây, nam sinh này có nhiều biểu hiện bất thường, tinh thần hoảng loạn và toàn thân có vết bầm tím, nhất là vùng mông và hai chân.
Nam sinh này cho biết là bị một bạn nam cùng lớp uy hiếp, dùng vật cứng đánh đập rất nhiều lần.